Hình ảnh, hiện vật tiêu biểu về thân thế, cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng.
Cùng những đóng góp to lớn của đồng chí Lê Văn Lương với quê hương đất nước.
Gần 20 năm qua, nhà tưởng niệm đồng chí Lê Văn Lương ở đây đã trở thành địa chỉ văn hóa quen thuộc.
Đón các vị lãnh đạo, nhân dân và du khách thập phương về dâng hương tưởng nhớ.
Và tìm hiểu về tấm gương người chiến sĩ Cộng sản Lê Văn Lương.
Trở thành địa chỉ đỏ giáo dục lòng yêu nước, truyền thống cách mạng cho các thế hệ người Việt Nam.
hình ảnh hiện vật tiêu biểu về thân thế cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng
Giác ngộ cách mạng và tham gia Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên từ khi 15 tuổi.
2 năm sau, đồng chí Lê Văn Lương tham gia Đông Dương Cộng sản Đảng, tổ chức tiền thân của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trải qua bao gian khổ, tù đầy cũng không khuất phục được ý chí của người cộng sản kiên trung.
Cuộc đời gần 70 năm cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc của đồng chí Lê Văn Lương.
Trở thành niềm tự hào và là động lực cho các thế hệ trên quê hương ông hôm nay.
Tiếp tục phát huy truyền thống trong công cuộc bảo vệ và phát triển đất nước hiện nay.
Công tác ở địa phương là nơi sinh ra của đồng chí Lê Văn Lương thì tôi cảm thấy là mình rất là tự hào.
Khi được biết tới về cái lịch sử, về cái tinh thần dân tộc của đồng chí Lê Văn Lương.
Nhằm phát huy được những cái truyền thống quý báu của người con đất Hưng Yên.
Thì tôi cũng cùng với các đồng chí khác sẽ cố gắng cống hiến cho nhân dân và bản thân mình.
Cũng sẽ cố gắng nhiều hơn để hoàn thành cái nhiệm vụ mình được giao.
Là một nhà chính trị được rèn luyện và trưởng thành trong đấu tranh cách mạng, trong lao tù đế quốc.
Lòng yêu nước, thương dân là yếu tố quan trọng trong hành trang của đồng chí Lê Văn Lương.
Khi quyết định đi theo con đường cách mạng.
Trọn đời phấn đấu vì sự nghiệp cách mạng của Đảng, dù ở cương vị nào.
Đồng chí luôn nêu gương sáng về lòng tận tụy, trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Hết lòng phụng sự cách mạng, phục vụ nhân dân.
Là lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam. Thưa quý vị, sau gần một tháng.
Bắc Ninh rất hào hứng khi được cán bộ chiến sĩ công an hướng dẫn làm căn cước công dân gắn chip và cách đăng ký.
Cũng như những lợi ích của tài khoản định danh điện tử.
Trước khi đến đây thì em chưa biết được về cái định danh điện tử.
Nhưng mà sau khi đến thì được các cán bộ và hướng dẫn để biết được tích hợp.
Về những cái khác như là thẻ bảo hiểm y tế này và bằng lái xe này.
Thì những cái đấy em thấy rất là tiện ích và thuận lợi cho người dân.
Trước mắt, việc triển khai cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Được công an thành phố Bắc Ninh thực hiện đồng thời.
Việc cấp mới, cấp đổi căn cước công dân gắn chip.
Quy trình đăng ký tài khoản định danh điện tử rất đơn giản.
Công dân chỉ cần cung cấp đầy đủ thông tin cá nhân và bản gốc các giấy tờ.
Cần tích hợp để đối chiếu, các cán bộ công an sẽ thực hiện các bước còn lại.
Như cấp đổi, cấp mới căn cước công dân gắn chip thông thường.
Khi công dân đến thì chúng tôi cũng trao đổi hỏi là công dân đã có mang.
những cái dây tủy thân đấy đó đi không
Không, trong trường hợp mà công dân không mang đến, chúng tôi sẽ tạo điều kiện.
Có thể là chờ công dân.
Về nhà lấy để chúng tôi tích hợp cho công dân làm sao tạo điều kiện.
Cho công dân một cách thuận tiện và nhanh chóng nhất với quan điểm.
Của công an thành phố.
Lãnh đạo của thành phố là làm hết việc chứ không hết giờ.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân, ngoài việc tổ chức cấp thẻ.
Căn cước công dân gắn chip và định danh điện tử tại trụ sở công an.
Thành phố Bắc Ninh vào giờ hành chính. Công an thành phố Bắc Ninh còn bố trí.
Một tổ công tác lưu động xuống các phường trên địa bàn để cấp thẻ.
Căn cước công dân gắn chip và định danh điện tử vào thời gian.
Từ 19 h 30 đến 21 h hàng ngày, kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Thì bản thân em thấy thì nó rất là hữu dụng ạ. Thì mình.
Nó tích hợp được tất cả những cái như kiểu bảo hiểm này, bằng lái xe.
Mình có thể tiện lợi mình ngồi ở nhà, mình lên trên mạng mình.
Mình làm mình không cần phải mất chi phí đi lại, không cần phải mất công đi lại.
Số tài khoản định danh điện tử sẽ.
Trùng khớp tuyệt đối với số căn cước công dân gắn chip.
Và có khả năng thay thế cho căn cước công dân vật lý.
Thực hiện các dịch vụ hành chính công trên môi trường điện tử.
Cụ thể là trên ứng dụng VNeID do chính Bộ Công an vận hành.
Được bảo đảm an toàn bảo mật.
Khi công dân sử dụng tài khoản định danh điện tử để thực hiện các dịch vụ công.
Hệ thống sẽ tự động điền thông tin của công dân vào các đăng ký.
Mà không phải khai báo, điền thông tin bằng tay như trước đây.
Vì vậy, người dân chỉ tốn thêm một ít thời gian đăng ký.
Và tích hợp thì có thể tiết kiệm được rất nhiều thời gian công sức về sau.
Thực hiện cái chỉ đạo của Bộ Công an, của Giám đốc Công an tỉnh.
Thì công an thành phố vừa rồi đã quyết liệt và tập trung rất cao độ.
Triển khai cái cấp căn cước, đồng thời là cấp cái định danh điện tử cho công dân.
Thì chúng tôi tới đây sẽ phối hợp với các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố sẽ phối hợp với cơ quan doanh nghiệp.
Để cấp định danh điện tử cho cán bộ, công nhân, học sinh, sinh viên.
Ở trên nhà trường và cho nhân dân ở trên địa bàn.
Để phục vụ cho cái chuyển đổi số và thuận lợi về thủ tục hành chính cho công dân.
Với mục tiêu để công dân chỉ cần sử dụng duy nhất tài khoản định danh điện tử.
Thực hiện các giao dịch tài chính hay các dịch vụ công trên môi trường điện tử.
Thay vì phải sử dụng nhiều loại giấy tờ cá nhân như hiện nay.
công an thành phố vừa rồi đã quyết liệt và tập trung rất cao độ triển khai cấp căn cước
công an thành phố bắc ninh đang nỗ lực hết mình cùng toàn lực lượng công an tỉnh
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện kế hoạch, hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu được giao.